Tại Hà Nội, Tổng cục Thống kê tổ chức công bố kết quả giữa kỳ dự án cải thiện hệ thống thống kê quốc gia Việt Nam.
Do Cơ quan Hợp tác Phát triển Italia tài trợ.
Theo người đại diện dự án, tính đến tháng 10 năm 2019, dự án đã thực hiện được 51% khối lượng công việc.
Và 1/2 tổng số thời gian thực hiện với rất nhiều hoạt động hỗ trợ đã được thực hiện.
Với nguồn vốn gần 700.000 euro từ chính phủ Italia, dự án đã hỗ trợ cơ quan thống kê Việt Nam.
Trên các hợp phần xây dựng thể chế năng lượng, môi trường và biến đổi khí hậu, phổ biến thông tin và truyền thông.
Nguồn vốn đã hỗ trợ Tổng cục Thống kê thực hiện vai trò điều phối trong hệ thống thống kê quốc gia.
Hỗ trợ kỹ thuật để biên soạn bảng cân đối năng lượng quốc gia, xây dựng hệ thống chỉ tiêu thống kê môi trường.
Môi trường đô thị và đo lường các sự kiện cực đoan và thảm họa, xây dựng trang thông tin điện tử của Tổng cục Thống kê.
Thiết kế trung tâm dữ liệu đầu vào mới và tăng cường an ninh công nghệ thông tin và truyền thông.
Thực hiện thành công dự án sẽ góp phần nâng cao năng lực của hệ thống thống kê Việt Nam theo tiêu chuẩn hiện đại.
Đưa ra những số liệu thống kê tốt, đầy đủ, kịp thời, minh bạch, phục vụ chính sách nhân dân và so sánh quốc tế.